Bắt đầu từ hôm nay ngày 15 tháng 5, lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc sẽ ra quân tổng kiểm soát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Theo đó, lực lượng cảnh sát giao thông được dừng tất cả các loại xe để kiểm tra.
Thời gian tổng kiểm tra kéo dài một tháng, bắt đầu từ ngày 15 tháng 5 đến hết ngày 14 tháng 6.
Cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ tập trung vào các phương tiện kinh doanh vận tải hành khách, xe container, ô tô con và xe máy.
Trong thời gian ra quân, cảnh sát giao thông được phép dừng các phương tiện tham gia giao thông đường bộ.
Kiểm soát phương tiện, giấy tờ của phương tiện, kiểm soát người và giấy tờ của người điều khiển phương tiện.
Giấy tờ tùy thân của người trên phương tiện đang kiểm soát, xử lý các hành vi vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
An ninh, trật tự, an toàn xã hội và các vi phạm hành chính trong các lĩnh vực quản lý nhà nước khác theo quy định của pháp luật.
Được áp dụng các biện pháp ngăn chặn và bảo đảm cho việc xử lý vi phạm hành chính theo quy định của pháp luật.
Được yêu cầu cơ quan, đơn vị, tổ chức, cá nhân phối hợp, hỗ trợ giải quyết tai nạn giao thông.
Un tắc, cản trở giao thông hoặc trường hợp khác gây mất trật tự an toàn giao thông.
Được trưng dụng các loại phương tiện giao thông, phương tiện thông tin liên lạc.
Cùng với nhiều tỉnh thành trong cả nước, sáng nay Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Đà Nẵng và Nghệ An.
Đã tổ chức lễ phát động gia quân tổng kiểm soát phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Đợt ra quân lần này tập trung tổng kiểm soát các phương tiện giao thông cơ giới đường bộ trong và ngoài thành phố.
Gồm khu vực trước bến xe trung tâm, dưới chân cầu vượt, kho bãi, khu vực phức tạp về an ninh trật tự, ma túy.
Nhằm kịp thời xử lý hành vi vi phạm như không kính chiếu hậu của người điều khiển phương tiện.
Thay đổi thiết kế cải tạo của phương tiện, nồng độ cồn, ma túy, tốc độ, làn đường phần đường, tránh vượt, vi phạm quy định về mũ bảo hiểm, lạng lách đánh võng.